Sáng ngày 14 tháng 2, tại cảng Cầu Đá, thành phố Vũng Tàu, công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc đã chính thức khai trương.
Và đưa siêu tàu cao tốc hai thân Côn Đảo Express 36 vào hoạt động trên tuyến Vũng Tàu Côn Đảo.
Đây là tàu hai thân lớn nhất Việt Nam, được thiết kế hiện đại theo tiêu chuẩn châu Âu. Tàu có sức chở lên tới gần 600 hành khách.
Tàu cao tốc tuyến Côn Đảo Vũng Tàu sẽ khởi hành từ cảng Cầu Đá, Vũng Tàu đi Côn Đảo lúc 8 giờ sáng.
Và khởi hành từ cảng Bến Đầm, Côn Đảo về Vũng Tàu lúc 13 h 30 phút hàng ngày.
Tàu có giá vé hạng phổ thông là 660.000 đồng, hạng VIP là 1,2 triệu đồng.
Nhân dịp khai trương, Côn Đảo Express 36 giảm 20% giá vé cho tất cả hành khách đi chuyến Vũng Tàu Côn Đảo trong tháng 2 này.